Nhằm giúp đỡ các thí sinh, đặc biệt là các thí sinh ở vùng sâu, vùng xa có hoàn cảnh khó khăn.
Có kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia an toàn, thuận lợi và đạt được kết quả tốt nhất.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Tuyên Quang.
Cung cấp khoảng 4.300 suất ăn miễn phí cho các thí sinh trong mùa thi năm nay.
Năm nay là năm thứ tư, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Tuyên Quang tổ chức hoạt động tiếp sức mùa thi.
Kế thừa kinh nghiệm và sự thành công của những năm trước.
Năm nay, Ban trị sự tiếp tục phối hợp với Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Tuyên Quang.
Tổ chức nấu ăn, hỗ trợ bữa trưa miễn phí cho các sĩ tử trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Hôm nay là làm đáp ứng được cả 7 trên 7 huyện ở trên địa bàn của tỉnh và được 22 trên 29 cơ sở, tức là các cái nơi mà tổ chức thi cho các em. Để được mời các em dùng cái bữa cơm trưa hôm nay đấy thì Ban trị sự Phật giáo tỉnh cũng đã rà soát tất cả những cái điểm thi, rồi thì về bố trí con người, nhân lực để phục vụ, thế rồi là các cái thức ăn, các cái nguồn thực phẩm làm sao cho nó được đầy đủ và nó phải nói là tương đối để đủ cái chất dinh dưỡng để cho các em có đủ được cái sức khỏe để mà các em thi cho tốt. Và cái trọng tâm ấy.
Là làm thế nào phải thực phẩm là phải an toàn.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Huyên, thành phố Tuyên Quang là một trong những điểm thi nhận được sự quan tâm rất lớn của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Tuyên Quang.
Trong ngày thi đầu tiên, Ban trị sự cung cấp 186 suất ăn trưa miễn phí cho các thí sinh tại điểm thi này.
Em cảm thấy xúc động và cảm ơn các anh chị đoàn viên thanh niên và hội Phật giáo đã quan tâm tới em và các bạn em đã chuẩn bị bữa cơm như thế này. Em cảm thấy là bữa cơm hôm nay ngon, nó bổ dưỡng và hợp khẩu vị của mọi người. Trong 3 ngày diễn.

Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Tuyên Quang.
Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh Tuyên Quang sẽ phối hợp cung cấp khoảng 4.300 suất ăn miễn phí cho thí sinh và người nhà thí sinh nếu có nhu cầu.
Mỗi suất trị giá trên 50.000 đồng tại 22 trên 29 điểm thi trên địa bàn tỉnh.